Đã được chính thức bày bán trong các siêu thị. Giống cà chua Flavershire với một loại gen bất hoạt làm cho cây không sản xuất polygalacturonase, một loại enzyme kích hoạt quá trình thối của quả cà chua.
Đây được coi là sự mở đường cho việc canh tác các loại cây lương thực có chất lượng cao, thích ứng tốt với môi trường và góp phần bảo đảm an ninh lương thực trong bối cảnh dân số thế giới gia tăng nhanh chóng.
Nhưng nó cũng châm ngòi cho những tranh luận nảy lửa và sự hoài nghi vào thực phẩm biến đổi gen.
Đó là sản phẩm tốt cho sức khỏe.
Vẫn còn quá sớm để khẳng định loại thực phẩm này có an toàn cho con người hay không. Nhỡ chúng gây ung thư thì sao?
Sự đa dạng sinh học tự nhiên có thể đang bị bẻ đi theo một chiều hướng khác.
Phát kiến vĩ đại hay là thảm họa công nghệ, 1/4 thế kỷ sau đó, đây vẫn còn là vấn đề gây tranh cãi, song không thể phủ nhận một thực tế rằng một số cây trồng biến đổi gen đang được trồng khá phổ biến hiện nay trên thế giới như ngô, đậu tương, lúa, khoai tây, bí, dưa.
Với kỳ vọng nâng cao khả năng kháng bệnh và tăng hàm lượng dinh dưỡng cho cây trồng.
Tới nay, 29 quốc gia trên thế giới đã trồng cây biến đổi gen, trong đó có 8 nước thuộc EU.
Nước khác chấp nhận thực phẩm biến đổi gen là nguồn thực phẩm chính cho con người và vật nuôi.
Dẫu vậy, dường như người tiêu dùng vẫn còn khá mù mờ về loại thực phẩm này.
Trung tâm Nhân quyền và Công lý Toàn cầu đã từng đưa ra một báo cáo gây chấn động.
Từ năm 2003 đến 2017, Ấn Độ chứng kiến làn sóng tự tử của hàng ngàn nông dân vì vướng phải nợ nần.
Gần 300.000 nông dân đã bị mất mạng vì điều này.
Riêng trong năm 2009, có thời điểm người ta thống kê được là cứ 30 phút lại có một nông dân Ấn Độ tự tử.
Nguyên nhân dẫn đến thảm kịch này được cho là do thiên tai khắc nghiệt.
Và cây trồng biến đổi gen.
Câu chuyện bắt đầu từ năm 2002 khi Ấn Độ cho phép gieo trồng loại giống cây biến đổi gen.
Ấn Độ là nước có sản lượng bông lớn thứ ba thế giới sau Trung Quốc và Mỹ.
Cây bông là sinh kế của hàng chục triệu người dân nơi đây.
Người ta chỉ cho vay vốn trong trường hợp hạt giống cho năng suất cao hơn.
Vì thế nông dân sẽ không được vay vốn nếu không dùng loại giống cây biến đổi gen.
Nhiều người thậm chí dường như bị.
Ép phải mua hạt giống biến đổi gen.
Bongas bảo vệ bạn.
Phun thuốc ít hơn, lợi nhuận cao hơn.
Hạt giống bông Bollgard, sức mạnh chế ngự côn trùng.
Đó là lời quảng cáo của công ty thuốc diệt cỏ Monsanto đã phát đi trên sóng truyền hình khắp Ấn Độ.
Theo lời quảng cáo, chồng chị Manda Sakchaka đã vay tiền để mua loại hạt giống đắt giá này.
Đắt hơn hạt giống truyền thống tới 4 lần.
Sau đó gia đình chị Manda còn phải mua thuốc trừ sâu của Monsanto.
Với giá không hề rẻ để có thể canh tác hiệu quả, bởi vì chất lượng kháng sâu bệnh của bông biến đổi gen biến mất theo thời gian.
Cho tới khi món nợ của gia đình đã lên tới hơn 60.000 rupee.
Hôm đó tôi đang làm việc trên cánh đồng bông thì cháu tôi chạy tới nói với tôi rằng chồng tôi đã uống thuốc diệt cỏ để tự tử.
Lúc đó tim tôi như ngừng đập, tôi không thể đứng vững được nữa. Khi tôi về đến nhà thì anh ấy đã mất rồi.
Kể từ đó chị Manda sống trong đau buồn và với gánh nặng nợ nần mà chồng chị để lại.
5 năm qua, món nợ đó vẫn chưa biết đến khi nào mới có thể trả được.
Sau 4 năm, thay vì sản lượng kỳ diệu như đã được hứa hẹn, nhiều nông dân Ấn Độ trở thành những con nợ lớn.
Công ty bán hạt giống, biến đổi gen, rồi lại bán cả thuốc diệt cỏ với giá cao.
Nhiều nông dân dùng chính loại thuốc này để tự tử.
Nhiều bà vợ mất chồng như chị Manda phải gánh trên vai khoản nợ chồng để lại.
Rồi món nợ đó tiếp tục truyền lại cho đời con.
Sức ép nợ nần dẫn tới các vụ tự tử đau lòng khác và vòng xoáy đói nghèo cứ thế vận hành không ngơi nghỉ. The National Crime Records Bureau years, around 300,000 farmers have committed suicide as a result.
Rất nhiều người khác cho tới giờ vẫn đang vùng vẫy để tìm lối thoát khỏi cơn ác mộng trồng bông biến đổi gen.
Vấn đề là ở chỗ bông biến đổi gen không phù hợp với đất đai ở những vùng mà việc tưới tiêu chủ yếu phụ thuộc vào nước mưa.
Vì thế nông dân Ấn Độ thất bát nhiều hơn.
Việc nuôi trồng bằng công nghệ biến đổi gen đang tạo ra các loại siêu cỏ và sinh vật gây hại siêu kháng thuốc trừ sâu, từ đó có hại cho môi trường.
Và đương nhiên công ty Monsanto phủ nhận việc hạt giống của họ là nguyên nhân dẫn tới thảm cảnh của nông dân Ấn Độ.
Cần phải có các cơ chế hoạch định chính sách nghiêm ngặt trong việc khám chữa bệnh cho các cây trồng mới, cũng như cách nuôi dưỡng chúng.
Về ảnh hưởng đối với sức khỏe.
về ảnh hưởng đối với sức khỏe
Cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Hoa Kỳ FDA cho rằng không có sự khác biệt giữa thực phẩm biến đổi gen và thực phẩm thông thường.
Vì vậy, các cuộc nghiên cứu về mức độ an toàn của thực phẩm biến đổi gen là không cần thiết.
Với sự cho phép của FDA, thực phẩm này được chính thức đưa vào sử dụng ở Mỹ mà không cần dán nhãn từ năm 1997.
Mỹ trở thành nước sản xuất 2 phần 3 thực phẩm biến đổi gen trên thế giới và xuất khẩu đi nhiều nước.
FDA cũng cho rằng không có căn cứ khoa học để dán nhãn phân biệt các thực phẩm chứa thành phần biến đổi gen, chẳng hạn như trong ngũ cốc ăn sáng, bim bim hay thức ăn sẵn.
Tuy nhiên, năm 1998, một liên minh chưa từng có gồm các nhà khoa học, các nhà lãnh đạo tôn giáo, các chuyên gia y tế, người tiêu dùng và cả các đầu bếp.
Đã đệ đơn kiện chống lại FDA để có được các thử nghiệm an toàn bắt buộc và yêu cầu phải dán nhãn thực phẩm biến đổi gen.
Dẫu vậy cho tới nay.

Quốc gia trên thế giới đã trồng cây biến đổi gen.
Tổng diện tích cây trồng biến đổi gen trên thế giới năm 2018 là gần 190 triệu hectare, trong đó ba cây trồng chủ đạo là đậu tương, ngô và bông vải.
Ở châu Á cũng có bốn nước đã triển khai trồng cây biến đổi gen lớn là Ấn Độ, Trung Quốc, Philippines và Myanmar.
Mới đây nhất, Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Xã hội Nhật Bản đã cho phép sản phẩm biến đổi gen được lưu thông ra thị trường nước này.
Những lợi ích về gia tăng sản lượng, năng suất, khả năng kháng sâu bệnh cao, chống chịu ngoại cảnh bất lợi của cây trồng biến đổi gen là điều khá rõ ràng.
Song những nguy cơ rủi ro tiềm tàng với sức khỏe con người, động vật và đa dạng sinh học cũng khiến cho nhiều quốc gia vẫn còn.